các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang có quyết định về việc thiết lập vùng phong tỏa, cách ly y tế toàn bộ huyện Yên Thế từ 18 giờ ngày 6 tháng 11 để thực hiện các biện pháp cần thiết phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Ổ dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Yên Thế phát sinh từ ngày 1 tháng 11 liên quan đến một trường hợp đi từ vùng dịch về và ổ dịch ở quán cà phê phố huyện Lạng Giang.
Đến nay, huyện đã ghi nhận 234 trường hợp mắc COVID-19 tại 17 xã, thị trấn với 52 thôn bản tổ dân phố.
Những ngày qua, với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị và sự chung sức, đồng lòng của người dân, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn huyện Yên Thế đã từng bước được kiểm soát.
Số ca F mới chủ yếu trong các khu cách ly, khu phong tỏa, không phát sinh thêm ở các điểm dịch mới.
Ban chỉ huy tiền phương tỉnh Bắc Giang tại Yên Thế và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện đang tập trung cao độ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch như chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm COVID-19 tầm soát cộng đồng trên địa bàn.
Tuyệt đối không bỏ sót, bỏ lọt trường hợp nào, đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, lập các nhóm gia lô theo nhóm dân cư, nhóm cán bộ công chức, viên chức trong cơ quan.
Đơn vị để theo dõi, báo cáo sức khỏe hàng ngày, phát hiện sớm các ca mắc covid mười chín.
Theo VTC News, đến nay Đà Nẵng đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 1,3 triệu người, hơn 55% trong số này được tiêm đủ hai mũi.
Nhờ tỷ lệ bao phủ vaccine ngày càng tăng, nên theo thống kê, tất cả 237 F0 đang điều trị tại các sở y tế ở Đà Nẵng.
Đều không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Thành phố đang gấp rút cấp mã số định danh để sớm tiêm cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Theo báo Đà Nẵng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cho biết, trong ngày 15 tháng 11, Đà Nẵng ghi nhận 13 ca mắc mới gồm 6 ca cách ly tập trung.
Năm ca cách ly tại nhà và hai ca cộng đồng.
Năm ca cách ly tại nhà là F1 liên quan đến chuỗi phòng khám Âu Đức, quận Liên Chiểu 1 ca.
Chuỗi tại đường Nại Nghĩa 7, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà 3 ca.
Và chuỗi tại đường Nại Thịnh 2, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà 1 ca.
Ca bệnh là F1 cách ly tập trung liên quan đến chuỗi tại địa chỉ 103 Nguyễn Trung Trực, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà 2 ca.
Chuỗi lây nhiễm tại đường Nại Nghĩa 7, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà 1 ca.
Chuỗi tại K250 Nguyễn Công Trứ, quận Sơn Trà 1 ca.
Và 2 ca là nhân viên Bệnh viện Phổi Đà Nẵng lấy mẫu xét nghiệm định kỳ.
Ca mắc covid trong ngày liên quan đến 7 chuỗi lây nhiễm có nguy cơ cao.
Trên 13 ca có khả năng lây lan cho cộng đồng, tập trung tại quận Thanh Khê.
Trong ngày, lực lượng chuyên môn tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho 33.277 lượt người.
Trong đó, xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR cho 32.741 lượt người và test nhanh hơn 536 lượt người.
Về công tác tiêm vaccine, đến nay thành phố tiếp nhận 1 511 206 liều.
Đã tiêm 1 357 613 mũi, trong đó có
604 người tiêm mũi một và 454 chín người tiêm mũi hai.
Toàn thành phố đang thiết lập 69 khu vực phong tỏa với 702 hộ, 2.854 nhân khẩu.
Duy trì 17 cơ sở cách ly tập trung, thực hiện cách ly 1.166 người.
Tính từ ngày 16 tháng 10 đến nay, Đà Nẵng ghi nhận 299 ca mắc covid mười chín.
Học sinh khối 12 đi học trở lại từ ngày 22 tháng 11, khối 10 và 11 học tập trung từ ngày 29 tháng 11.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Ngô Thị Kim Yến thống nhất đề xuất của ngành giáo dục.
Về việc tổ chức dạy học trực tiếp trên địa bàn thành phố từ ngày 22 tháng mười một.
Trên cơ sở đảm bảo các điều kiện tiêu chuẩn về phòng chống dịch.
Theo đó, căn cứ tình hình dịch bệnh và việc tiêm vaccine cho học sinh.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Lê Thị Bích Thuận đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức dạy học trực tiếp cho khối 12 từ ngày 22 tháng 11.
Khối lớp 10 và 11 bắt đầu từ ngày 29 tháng 11.
Riêng khối trung học cơ sở sẽ đi học trực tiếp sau khi tổ chức tiêm mũi một.
Cho học sinh khối lớp 8, 9 đủ 14 ngày.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Ngô Thị Kim Yến nhấn mạnh.
Việc dạy học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch COVID-19 không thể đảm bảo hết yêu cầu tiến độ.
Chất lượng, đồng thời tác động lớn đến tâm lý của phụ huynh và học sinh.
Trên cơ sở chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và nghị quyết 4800 của Bộ Y tế. Lãnh đạo thành phố thống nhất.
Việc dạy học trực tiếp sẽ được tổ chức sớm trong thời gian tới.
Kèm theo đó là các tiêu chuẩn, điều kiện liên quan đến phòng chống dịch.
Lãnh đạo thành phố thống nhất đề xuất của ngành giáo dục và nhấn mạnh.
Việc dạy, học trực tiếp chỉ tổ chức tại các địa phương đang áp dụng cấp độ một.
Cấp độ 2 trong phòng chống dịch.
Tương tự, giáo viên và học sinh ở khu vực cấp độ 1, cấp độ 2.
Mới đủ điều kiện tham gia dạy học trực tiếp.
Hiện nay vẫn chưa có hướng dẫn cụ thể về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ dưới mười hai tuổi.
Vì vậy, trước mắt ngành giáo dục phối hợp với y tế.
Nghiên cứu thời gian đi học trở lại đối với cấp tiểu học mầm non.
Trên cơ sở căn cứ tình hình dịch bệnh.
Để đề xuất mốc thời gian cụ thể.
Lưu ý, việc tổ chức dạy học trực tiếp phải thông báo trước một tuần.
Để nhà trường, phụ huynh học sinh chủ động.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Ngô Thị Kim Yến yêu cầu.
Đối với các cơ sở giáo dục nghề, trường đại học trên địa bàn thành phố.
Theo từng đầu mối, kế hoạch khác nhau.
Cần chủ động xây dựng phương án dạy học trực tiếp.
Đề xuất báo cáo thành phố xem xét với điều kiện phải tổ chức tại địa phương.
Đang áp dụng cấp độ 1, cấp độ 2.
Và giáo viên, học sinh, sinh viên, học viên.
Tối thiểu phải tiêm một mũi đủ 14 ngày.
Cũng theo VTC News.
Trong 24 giờ qua, tỉnh Cần Thơ có thêm 125 ca mắc covid mười chín.
Siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Thành phố đang tăng cường xử lý những trường hợp vi phạm quy định.
Kiểm tra các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Ngành chức năng đã phát hiện nhiều vi phạm.
Trong đó, vi phạm phổ biến nhất là từ ý thức của người tham gia sử dụng các dịch vụ ngoài cộng đồng.
Khách hàng ăn uống không giữ khoảng cách an toàn.
Tiếp đó là việc có tạo mã QR tại các điểm buôn bán.
Cung cấp các dịch vụ nhưng lại không có hướng dẫn, yêu cầu kiểm tra.
Một số khách cũng không có ý thức tự kiểm tra.
Thời gian qua, Cần Thơ đã kiểm tra hơn 135 doanh nghiệp.
Cơ sở kinh doanh ăn uống lập biên bản nhắc nhở.
Xử phạt hơn 100 đơn vị, có cơ sở bị phạt hơn 37 triệu đồng.
Dịch bệnh hiện đang tăng trở lại, tuy nhiên biểu hiện lơ là.
Chủ quan cũng xuất hiện ở nhiều nơi.
Việc này nếu không sớm được chấn chỉnh, số ca mắc.